Theo ông Trần Ngọc Năm, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Xăng dầu Việt Nam.
Thì chất lượng của xăng E5 hoàn toàn đảm bảo và an toàn cho người sử dụng. Khẳng định là chất lượng của xăng E5 hoàn toàn đảm bảo và từ đó thì đã tạo nên một cái niềm tin của người tiêu dùng đối với mặt hàng mới. Trong cái thời điểm ban đầu thì người tiêu dùng thông thường có cái tâm lý lo ngại về vấn đề chất lượng sản phẩm liên quan đến chất lượng của động cơ. Tuy nhiên, đến thời điểm hiện nay và trong quá trình tổ chức của Petrolimex thì chúng tôi chưa nhận được bất cứ một phản ánh nào của người.
Dùng phản ánh về chất lượng của động cơ do ảnh hưởng bởi cái yếu tố dùng xăng E5. Đại diện Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng của Bộ Khoa học và Công nghệ cũng khẳng định.
Chất lượng xăng E5 là nguyên liệu tốt để tiêu dùng hiện nay.
Trong quá trình để triển khai thí điểm cũng như là để đảm bảo về vấn đề duy trì chất lượng.
Của sản phẩm xăng nhiên liệu sinh học thị trường.
Thì Tổng cục đã có những cái hoạt động về chỉ định các tổ chức đánh giá sự phù hợp.
Để đánh giá cái sự phù hợp chất lượng của xăng E5 khi mà trước khi đưa ra lưu thông thị trường.
Cũng như là có những hoạt động về tuyên truyền về cái hoạt động này trong cái cộng đồng.
Những nhà sản xuất cũng như là doanh nghiệp.
Trong quá trình vừa qua thì có thể nói là chúng tôi cũng qua quá trình theo dõi.
Thì cũng thấy là đến nay thì chưa có bất kỳ những cái khiếu nại hoặc phản ảnh gì.
Về cái chất lượng của xăng và nhiên liệu sinh học và cụ thể là xăng E5 trong cái quá trình sử dụng.
Thì đây cũng là một trong những cái tín hiệu tốt để cho phép là chúng ta cũng hoàn toàn đầy đủ.
Cái cơ sở để triển khai cái chương trình này một cách rộng rãi trong thời gian tới.
Như vậy, để việc tiêu dùng xăng sinh học của người dân và doanh nghiệp được mở rộng.
Thì việc công bố rộng rãi kết quả nghiên cứu về lợi ích, hiệu quả của xăng sinh học E5.
Cần được các cơ quan liên quan quan tâm thực hiện có hiệu quả hơn nữa.
Chương trình xin được tiếp tục với phần tin thế giới.
Chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã tổ chức họp báo về Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 19.
Đại hội lần này sẽ khai mạc vào ngày mai ngày 18 tháng 10 và kéo dài 7 ngày.
Theo người phát ngôn của Đại hội lần thứ 19 của Trung Quốc, ông Đà Chấn.
Hội nghị chủ bị cho Đại hội 19 đã quyết định bổ nhiệm ông Lưu Vân Sơn làm tổng thư ký của đại hội.
Và sẽ có 2.280 đại biểu tham dự đại hội.
Ông Đà Chấn cho biết, tại đại hội thứ 19, Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ nghe và đánh giá báo.
Của Đại hội khóa 18 cũng như báo cáo công tác của Ủy ban Kỷ luật Trung ương khóa 18.
Đại hội cũng tiến hành thảo luận về việc sửa đổi điều lệ Đảng.
Qua đó giới thiệu các khái niệm quản lý, các tư tưởng và chiến lược mới.
Do Ban Chấp hành Trung ương Đảng với đồng chí Tập Cận Bình làm hạt nhân.
Ngay sau khi Đại hội 19 bế mạc, Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ tổ chức Hội nghị Trung ương 1 khóa 19.
Sau khi Hội nghị Trung ương 1 kết thúc, Ban Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Sẽ ra mắt giới báo chí trong và ngoài nước.
Chính phủ Myanmar hôm nay bắt đầu triển khai dự án tái thiết cơ sở hạ tầng.
Ở bang Rakhine, miền Tây Nam nước này, với ba ưu tiên là hồi hương những người bỏ sang Bangladesh.
Lánh nạn, tái định cư và tái thiết các khu vực chịu ảnh hưởng.
Hỗ trợ khu vực phát triển và duy trì hòa bình ổn định lâu dài.
Dự án mới cho phép các cơ quan chính phủ và tất cả các tổ chức trong nước và quốc tế.
Tham gia hỗ trợ trong mọi lĩnh vực và mọi tầng lớp dân cư.
Trong xã hội. Dự án bước đầu sẽ hỗ trợ người dân tộc Mơ Rô ở làng Con Đa Inh.
Bộ trưởng Chính sách Xã hội, Cứu trợ và Tái thiết Miat Aye đã chủ trì buổi lễ triển khai dự án.
Và dẫn đầu một đoàn đại biểu tới thăm một số ngôi làng khác và chuyển quà cứu trợ tới người dân.
Hôm 12 tháng 10, Cố vấn nhà nước bà Aung San Suu Kyi thông báo quyết định thành lập.
Liên minh hỗ trợ nhân đạo tái thiết và phát triển. Đây là tổ chức có sự tham gia.
Của các tổ chức tư nhân, các tổ chức phi chính phủ trong nước và các quốc gia bạn bè.
Một số cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Tại Trung Đông, quân đội Iraq đã tiến vào thành phố Sinjar thuộc tỉnh Nineveh, miền Bắc Iraq.
Nhằm giành kiểm soát những khu vực do người Quốc nắm giữ bên ngoài khu tự trị của người Quốc.
Trang web của Đảng Liên minh yêu nước người Quốc đưa tin các lực lượng chính phủ đã vào thành phố Sinjar.
Sau khi các lực lượng người quốc rút khỏi thành phố mà không có cuộc giao tranh.
Trong khi đó, lực lượng chính phủ Iraq đã kiểm soát các mỏ dầu Bai Hassan và Anvana.
Ở tây bắc tỉnh Kikwit.
Cũng như kiểm soát các tòa nhà chính phủ tại khu vực này.
Căng thẳng gia tăng sau khi chính quyền khu tự trị người Quốc ngày 25 tháng 9 vừa qua.
Tiến hành cuộc trưng cầu ý dân về độc lập của khu tự trị này.
Chính phủ Iraq khẳng định cuộc trưng cầu ý dân này là vi hiến.
Trong khi cộng đồng quốc tế lo ngại động thái này đe dọa sự toàn vẹn lãnh thổ của Iraq.
Và làm suy yếu cuộc chiến chống tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.